Ngày 21 tháng 11, tại tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow ở thủ đô Moscow, Liên bang Nga.
Đã diễn ra phiên họp thường kỳ của Ủy ban ASEAN tại Liên bang Nga.
Với sự tham dự của đại sứ các nước ASEAN tại Liên bang Nga.
Tại phiên họp đã diễn ra nghi thức chuyển giao chức chủ tịch luân phiên của Ủy ban.
Từ Đại sứ Thái Lan cho Đại sứ Việt Nam Ngô Đức Mạnh.
Cuộc họp cũng đã đóng góp ý kiến và thông qua đề xuất của Đại sứ Việt Nam.
Về chương trình hoạt động của AMC trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, các đại sứ quán ASEAN cũng tiến hành nhiều hoạt động giao lưu ASEAN.
Như tuần lễ ASEAN, lễ hội ẩm thực ASEAN, ngày thể thao, ngày gia đình ASEAN.
Nhằm tăng cường sự hiểu biết, tình đoàn kết giữa cán bộ nhân viên và các thành viên gia đình.
Của cơ quan đại diện các nước ASEAN tại Liên bang Nga.
Đại sứ các nước ASEAN chúc mừng Đại sứ Việt Nam Ngô Đức Mạnh tiếp nhận vai trò Chủ tịch AMC.
Đánh giá Việt Nam đã rất có trách nhiệm khi nhanh chóng đưa ra các đề xuất.
Về chương trình hoạt động của Ủy ban trong nhiệm kỳ tới.
Giúp thúc đẩy đoàn kết và quan hệ hợp tác giữa ASEAN và Liên bang Nga.